Tại ấp Trà Teo, xã Hòa Đông, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng đã diễn ra lễ khởi công hai công trình nhà máy điện.
Gồm nhà máy điện gió Lạc Hòa và nhà máy điện gió Hòa Đông có công suất là 30 MW.
Tổng trị giá hai dự án này là hơn 2.000 tỷ đồng.
Hàng năm mỗi nhà máy sản xuất trung bình hơn 220.000 MWh năng lượng sạch cho lưới điện quốc gia.
Qua đường dây truyền tải 110 kV.
Với bờ biển dài hơn 72 km, Sóc Trăng là tỉnh hội đủ điều kiện để sản xuất năng lượng tái tạo quy mô lớn.
Vì vậy, hai nhà máy điện gió này sẽ góp phần khai thác hiệu quả tài nguyên gió, giúp tăng trưởng kinh tế.
Tăng thu ngân sách nhà nước và tạo việc làm cho cộng đồng dân cư, đồng thời góp phần bảo vệ môi trường, phát triển bền vững.